Ngày 30 tháng 4 năm 1975, năm cánh quân tiến công thần tốc.
Chính quyền Sài Gòn tuyên bố đầu hàng vô điều kiện.
Miền Nam hoàn toàn giải phóng, đất nước thống nhất. Thưa quý vị, ngày 30 tháng 4 năm 1975 đã đi vào lịch sử của đất nước ta như một mốc son trói lọi nhất và cũng là huy hoàng nhất.
miền nam hoàn toàn giải phóng đất nước thống nhất
miền nam hoàn toàn thống nhất
Một đất nước Việt Nam hòa bình, thống nhất, độc lập đã liền một dải từ Bắc vào Nam, từ đất liền đến hải đảo. Tôi, Đại tướng Lương Văn Minh, Tổng thống chính quyền Sài Gòn, kêu gọi quân lực Việt Nam Cộng Hòa hạ vũ khí đầu hàng không điều kiện quân giải phóng miền Nam Việt Nam. Tôi tuyên bố chính quyền Sài Gòn từ trung ương đến địa phương phải giải tán hoàn toàn từ trung ương đến địa phương, trao lại cho chính phủ.
Đây là bức ảnh duy nhất chụp lại thời khắc Tổng thống ngụy quyền Sài Gòn Dương Văn Minh.
Đọc lời tuyên bố đầu hàng vô điều kiện tại Đài Phát thanh Sài Gòn.
Người chụp bức ảnh này là nhà báo Phạm Kỳ, bút danh Kỳ Nhân, phóng viên hãng thông tấn AP lúc bấy giờ.
9 năm trôi qua, nhà báo Kỳ Nhân nay đã 90 tuổi.
Nhưng ông vẫn còn nhớ rất rõ thời khắc lịch sử đó.

Những cho cả cho Việt Nam mà cả thế giới. Ngày 30 tháng 4 năm 1975, khắp mọi nẻo đường thành phố Sài Gòn ngập tràn niềm vui đón đoàn quân giải phóng.
Nguyên Phó Bí thư Thường trực Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Phạm Chánh Trực.
Khi đó là bí thư thành đoàn thành phố, đã cùng khoảng 20 chiến sĩ có vũ trang tiến nhanh về quận 11.
Theo kế hoạch phát động nhân dân khởi nghĩa giành chính quyền cơ sở.
Chúng tôi khoảng chừng 2 tiếng đồng hồ thì xong hết.
Tức là giành được chính quyền từ ở quận xuống tới các cái phường.
chiếm lĩnh được hết
Chiếm lĩnh được hết.
Chúng tôi bắt đầu đó là mở kho gạo của quân tiếp vụ ra để mà phát cho đồng bào.
Thì bây giờ có thể nói cái không khí hết sức là hồ hởi.
Ngày này cách đây 49 năm đã đi vào lịch sử dân tộc như một mốc son trói lọi.
Đưa đất nước ta bước vào một kỷ nguyên mới.
Ngày đất nước trọn niềm vui thống nhất.
Chiến tranh đã đi qua.
Đất nước Việt Nam nay đã đổi mới.
Vươn mình lớn mạnh.
Nhưng mùa xuân đại thắng năm 1975.
Vẫn luôn sống mãi trong ký ức của mỗi thế hệ người Việt Nam.
Khát vọng thống nhất đất nước.
Khát vọng hòa bình.
Là mong mỏi lớn nhất của người dân Việt Nam.
Khi đất nước bị chia cắt.
Chính vì vậy, Đại thắng mùa xuân năm một nghìn chín.
Mà đỉnh cao là chiến dịch Hồ Chí Minh lịch sử.
Là trang vàng lịch sử trói lọi nhất.
Một biểu tượng sáng ngời của chủ nghĩa anh hùng cách mạng.
Và trí tuệ con người Việt Nam.
Mở ra kỷ nguyên độc lập, tự do.
Cả nước đi lên chủ nghĩa xã hội.
Được sự chi viện to lớn của miền Bắc.
Trên khắp chiến trường miền Nam.
Quân dân ta ra sức chuẩn bị các mặt cho trận đánh lớn quyết định.
Ngày 4 tháng 3 năm 19.
Cuộc tổng tiến công và nổi dậy của quân và dân ta.
Bắt đầu diễn ra với ba đòn tiến công chiến lược lớn.
chiến dịch tây nguyên từ ngày bốn đến hai mươi bốn tháng ba

Tiến công giải phóng Huế, Đà Nẵng từ ngày 21 đến 29 tháng 3.
Và chiến dịch Hồ Chí Minh từ ngày 26 đến 30 tháng 4.
Trong những ngày cuối cùng của chiến dịch Hồ Chí Minh lịch sử.
Cánh quân chủ lực của ta đồng loạt áp sát Sài Gòn.
Nơi tập trung tất cả các cơ quan đầu não của chế độ Việt Nam Cộng Hòa.
Theo đúng tinh thần.
Thần tốc, thần tốc hơn nữa.
Táo bạo, táo bạo hơn nữa.
Cùng với đòn tiến công quân sự của các binh đoàn chủ lực.
Lực lượng vũ trang địa phương và quần chúng nhân dân nổi dậy tại chỗ.
Đã tạo ra sức mạnh.
Không chỉ làm cho quân địch nhanh chóng tan rã, sụp đổ.
Mà còn tạo điều kiện để chúng ta giải phóng và tiếp quản Sài Gòn.
Trong trạng thái gần như nguyên vẹn.
Chúng ta có 3 tổ chức mặt trận.
Và chính tức là các tổ chức mặt trận.
Tổ chức mặt trận đó huy mạnh mọi tầng lớp.
Mọi giai cấp, mọi dân tộc, mọi tôn giáo.
Nhằm vào một kẻ thù chung.
Có sức mạnh của dân.
Có đường lối đúng đắn của Đảng.
Thì chúng ta nhất định sẽ thành công.
Chúng ta cùng một lúc.
Như vậy chúng ta tập trung lực lượng tiêu diệt.
Trấn áp tất cả cái quân chủ lực của địch.
Đang bố trí vùng ven Sài Gòn.
Để bảo vệ cho Sài Gòn.
Không cho cái lực lượng này co về cố thủ ở Sài Gòn Gia Định.
Đồng thời chúng ta tổ chức cái lực lượng đột kích mạnh.
Đánh thẳng vào thành phố.
Hay nói một cách khác.
Chúng ta đã thực hiện thành công.
Ngoài đánh vào, trong đánh ra, trong nổi dậy.

Không có được cái sức mạnh đại đoàn kết.
Thì không thể có được cái cách đánh táo bạo và bất ngờ như vậy.
Chiến thắng 30 tháng 4.
Là kết quả từ sự đấu tranh.
Hy sinh, kiên gan bền bỉ.
Suốt 30 năm của nhiều thế hệ.
Người Việt Nam.
Đó cũng là kết quả từ sức mạnh tổng hợp.
Xuất phát từ khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Kết hợp với sức mạnh thời đại.
Đặt dưới sự lãnh đạo sáng suốt của Đảng.
Chiến thắng này cũng xuất phát.
Từ tinh thần khát khao độc lập.
Tự do, khát khao hòa bình.
Thống nhất Tổ quốc của toàn thể dân tộc Việt Nam.
Chủ tịch Hồ Chí Minh đã khẳng định.
Nước Việt Nam là một.
Dân tộc Việt Nam là một.
Sông có thể cạn.
Núi có thể mòn.
Song chân lý ấy không bao giờ thay đổi.
Điều ấy đã được chứng minh.
Khi chiến dịch Hồ Chí Minh kết thúc thắng lợi.
Chiến thắng 30 tháng 4.
Sẽ mãi là động lực thúc đẩy toàn Đảng.
Toàn dân, toàn quân ta.
Vượt qua mọi trở ngại.
Bước trên con đường đổi mới.
Tiếp tục đưa dân tộc Việt Nam.
Đến những thắng lợi huy hoàng.